Trong lúc dừng xe ô tô tại trước số nhà 2 Nguyễn Công Trứ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để chờ đưa tang.
Nguyễn Đức Huyện đã thực hiện thao tác không đúng kỹ thuật, không đảm bảo an toàn, khiến cho chiếc xe ô tô chạy vọt mạnh.
Đâm vào những người khiêng quan tài đang đứng xếp hàng dọc trước nhà số 6 Nguyễn Công Trứ, hậu quả làm 4 người thiệt mạng, 8 người bị thương.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Huyện thừa nhận hành vi sai trái đã gây hậu quả nghiêm trọng của mình.
Đại diện các gia đình người bị hại cũng có đơn xin giảm án.
Ngoài bản án 4 năm tù, Nguyễn Đức Huyện còn phải bồi thường tổn thất vật chất, tinh thần và khắc phục hậu quả thiệt hại với số tiền là 1,8 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa phúc thẩm, xét xử và tuyên án Phạm Thị Thu Hà, 31 tuổi.
Trú tại thành phố Vĩnh Long 9 tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 2 năm 2018.
Hà nhặt được chứng minh nhân dân và giấy phép lái xe mang tên Huỳnh Thị Ngọc Thơ.
Hà đã sử dụng giấy tờ này đến cửa hàng Thế giới Di động tại phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Đăng ký mua trả góp điện thoại qua công ty tài chính Home Credit Việt Nam.
Sau khi mua được điện thoại, Hà lên mạng xã hội giao bán lại cho một người lạ mặt với giá 22 triệu đồng.
Sau đó dùng số tiền này để trả cho cửa hàng điện thoại 17 triệu 395 nghìn đồng, số còn lại Hà dùng để tiêu xài cá nhân.
Đến kỳ hạn, Hà không thanh toán đúng theo hợp đồng nên công ty tài chính Home Credit Việt Nam đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long tuyên phạt bị cáo 1 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng bị cáo đã kháng cáo.
Công an phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh Lan.
Trú tại phường Hải Châu 2, quận Hải Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Làm công việc phụ giúp quán ăn trên đường Yên Bái, thành phố Đà Nẵng, đối tượng Lan thường xuyên đi đến khu vực các chợ trên địa bàn quận Hải Châu để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Ngày 17 tháng 8, khi thực hiện xong việc trộm cắp hàng hóa của một tiểu thương tại khu vực chợ mới, hiện trên đường đi tiêu thụ thì bị công an phường phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lan thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác tại các chợ trên địa bàn trong thời gian dài.
Được biết Lan từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, chấp hành án về chưa lâu lại tiếp tục tái phạm.
Cho đến sáng nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, đo đếm khối lượng gỗ bị các đối tượng lâm tặc khai thác với quy mô lớn tại tiểu khu 69.
Thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý ở xã Cư Giang, huyện Eak.
Sau gần 5 tháng lần theo các dấu vết giữa các cánh rừng, vào chiều ngày 18 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Vây bắt quả tang bốn đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ trò khét có tổng khối lượng khoảng trên 60 mét khối tại khu vực rừng thôn 15 xã Cư Giang.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK.
Tiếp tục mở rộng kiểm tra, tổ công tác phát hiện thêm hàng chục cây gỗ lớn khác đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ.
Và hai bãi tập kết gỗ nằm ở ngay bìa rừng với 47 hộp gỗ được cưa xẻ vuông vắn.
Tổng khối lượng gỗ ban đầu đo được là khoảng gần 100 mét khối.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ danh tính 4 đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Năm, Ngô Văn Nam, Hoàng Văn Nam và Phùng Văn Hội.
Cùng chú ở thôn 15 xã Cư Giang, huyện Ea Ca. Trong đó đáng chú ý Hoàng Văn Năm là trưởng thôn 15 xã Cư Giang.
Liên quan đến việc hàng chục tấn bùn thải của nhà máy alumin Nhân Cơ đổ trộm ra môi trường.
Ở xã Đắc Nia, thị xã Gia Nghĩa và xã Quảng Khê, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Ông Trương Thanh Tùng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông vừa chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra xử lý vụ việc.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thị xã Gia Nghĩa đã có văn bản báo cáo về việc công ty Đức Thành đóng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có hành vi đổ chất thải cho bay tại khu vực mỏ đá 4A Đắc Nia và quốc lộ 20 xã Quảng Khê.
Theo ghi nhận, hàng chục tấn chất thải của Alumin Nhân Cơ, xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Đổ trái phép tại mỏ đá 4A, xã Đắc Nia, thị xã Gia Nghĩa và dọc quốc lộ 28 thuộc địa phận Bon Phi Mưa.
Xã Quảng Khê, huyện Đắk Cờ Long đã bị cơ quan chức năng địa phương phát hiện yêu cầu xử lý.
Cụ thể có 170 mét khối chất rắn công nghiệp bị đổ trái phép bên quốc lộ 28 gần mỏ đá 4A, Bon Phi Mua gần nhà dân.
Trong khi đó, công ty Đức Thành cũng được xác định là đã lén lút đổ 25 xe tải trọng cỡ lớn chở các chất thải nói trên.
Đổ tại mỏ đá thuộc xã Đắc Nia, thị xã Gia Nghĩa.
Vào chiều nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại cửa hàng kinh doanh quần áo.
Ở xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Vào khoảng 9 giờ sáng, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại cửa hàng thời trang Gia Bảo nằm trên đường Trần Văn Giàu.
Xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Người dân đã mang hàng chục bình chữa cháy đến hỗ trợ và ngọn lửa được dập tắt trước khi cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp có mặt.
Theo thống kê sơ bộ, mặc dù vụ việc được khống chế sớm nhưng gần như toàn bộ quần áo trong cửa hàng đã bị cháy xém.
Hư hỏng, thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Bước đầu vụ cháy được xác định là do nhân viên cửa hàng bán quần áo thắp hương.
Sau đó tàn hương bị gió quạt thổi bay vào quần áo dẫn đến cháy.
Tại tỉnh An Giang vào khoảng 4 giờ sáng nay, quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú tiếp tục xảy ra sạt lở lớn.
Với chiều dài gần 30 mét, sạt lở đã làm sụt hoàn toàn đoạn đường xuống sông Hậu, sát vào khu dân cư phía trong quốc lộ 91.
Ngày 19 tháng 8, toàn bộ số bao cát mà đơn vị thi công đã thả xuống sông Hậu nhằm ổn định đường bờ.
Gia cố mái ta luy để khắc phục sự cố sạt lở xảy ra.
Vào dạng sáng ngày 1 tháng 8 đã bị sạt hoàn toàn xuống sông Hậu.
Mặt đường quốc lộ 91 phía bờ sát khu dân cư xuất hiện nhiều vết rạn nứt rộng khoảng 1 cm.
Chạy dài hàng chục mét và đang có dấu hiệu tiếp tục giãn nứt thêm.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, chiều cùng ngày, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú đã vận động 11 hộ dân trong vùng nguy hiểm.
Tạm thời di rời đến nơi an toàn, khuyến cáo bà con tuyệt đối không được ngủ lại trong nhà nơi xảy ra sạt lở.
Đồng thời cắt cử lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ tại hai chốt ở khu vực sạt lở.
Để hướng dẫn và cảnh báo người dân không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 8, vị trí này đã xảy ra sạt lở lớn.
Vết sạt lở ăn sâu hơn một nửa mặt đường với chiều dài 85 m về phía hạ lưu.
Bị sụt hoàn toàn xuống sông Hậu, đe dọa đến 26 hộ dân nằm trong vùng cảnh báo.
Chính quyền địa phương đã di rời khẩn cấp 15 hộ dân trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin Nhịp sống 24/7. Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình ùn tắc giao thông còn diễn ra thường xuyên tại các tuyến đường trên địa bàn, để giải quyết thực trạng này một cách hiệu quả, Ủy ban
Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm cho biết, trong tháng 8 năm 2019, tổ chức chọn nhà thầu.
Thực hiện dự án mở rộng đường Trường Chinh.
Trong khi đó, dự án mở rộng đường Tân Kỳ Tân Quý đã chọn xong nhà thầu từ tháng 6 năm 2019.
Để sớm triển khai thực hiện hai dự án trên, ban quản lý dự án đã kiến nghị quận Tân Bình và Tân Phú.
Đẩy nhanh bồi thường giải phóng mặt bằng để bàn giao cho nhà thầu thi công.
Hôm nay, Ban Thường vụ Đoàn Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Cách nhận biết các loại ma túy tổng hợp mới và các biện pháp đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Cho 700 cán bộ đoàn chủ chốt của đoàn công an thành phố Hồ Chí Minh.
Các cán bộ đoàn của Công an tp Hcm được thông tin về thực trạng công tác phòng chống ma túy.
Một số nội dung cơ bản của chiến lược quốc gia về phòng chống và kiểm soát ma túy ở Việt Nam.
Đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030. Thực trạng về tình hình tội phạm ma túy.
Tại các địa bàn phức tạp trong khu vực 24 quận huyện của tp hcm.
Tại hội nghị, Thượng tá Võ Văn Trai, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố.
Đã phổ biến cho cán bộ đoàn một số kiến thức cơ bản về ma túy, cách nhận biết các loại ma túy mới.
Tác hại của ma túy, những vấn đề liên quan đến việc cai nghiện ma túy hiện nay.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên công an tp hcm.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến ma túy có hiệu quả trong thời gian tới.
Góp phần phát huy vai trò xung kích của đoàn viên thanh niên công an thành phố.
Và lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy trong công tác tuyên truyền phòng chống tác hại.
Của ma túy đá nói riêng và ma túy nói chung, khu vực trường học và công nhân lao động.
Tại các địa bàn dân cư trên thành phố.
Trường Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh vừa khánh thành giai đoạn 1 dự án nhà máy thông minh.
Ứng dụng công nghệ 4.0 dành cho các khoa thuộc khối ngành kỹ thuật.
Dự án giúp sinh viên có trải nghiệm ngay khi còn ngồi trên ghế giảng đường.
Mục tiêu chung của dự án là tập trung phát triển mô hình phòng thí nghiệm nhà máy thông minh.
Để bổ sung nâng cao kiến thức và kỹ năng thực nghiệm cho sinh viên ngành kỹ thuật.
Trong việc ứng dụng công nghiệp 4 vào các hoạt động sản xuất thực tiễn.
Theo tiến độ dự kiến, hàng năm dự án sẽ thực hiện việc đào tạo cho khoảng 1.000 sinh viên.
Khoa công nghệ cơ khí, 400 sinh viên khoa công nghệ điện, 300 sinh viên khoa công nghệ điện tử, 500 sinh viên khoa công nghệ thông tin. Tôi đang xây dựng là nó là một cái chuỗi là đáp ứng được từ thiết kế cho đến là lên kế hoạch, đến xây dựng nhà máy.
năm trăm linh sinh viên khoa công nghệ phong tinh
Kỳ này. Khi mình được học tập ở một nơi áp dụng đầy đủ trang thiết bị này sẽ giúp cho mình không bị bỡ ngỡ.
Khi ra làm việc với doanh nghiệp, được trang bị đầy đủ kiến thức, kỹ năng.
Khi áp dụng trí tuệ nhân tạo AI để vận hành.
Chương trình đào tạo của dự án sẽ cung cấp cho sinh viên những kiến thức tổng quan về công nghiệp 4.
Giúp sinh viên có khả năng phân tích, thiết kế, mô phỏng, sản xuất tự động hóa.
việc đưa vào hoạt động nhà máy thông minh này góp phần giải phóng
Giảm thiểu tối đa thời gian tạo ra sản phẩm so với các thiết bị trước đây.
Trước đây khi mà chúng ta chế tạo một cái sản phẩm, một chi tiết.
Thì các cái bước bao gồm là tính toán, thiết kế và sau đó đưa ra máy để gia công.
Thì các cái khâu nó riêng rẽ nhau.
Tuy nhiên khi ứng dụng cái nhà máy thông minh này, cụ thể là sử dụng cái phần mềm NX của Siemens.
Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái phần mềm để thiết kế tính toán.
và sau đó tạo ra sản phẩm
Kết nối máy gia công CNC nó tạo thành một quy trình khép kín.
Thì mỗi một cái kỹ sư thiết kế sẽ ngồi tại vị trí của mình và sẽ thay đổi mẫu mã.
Và kỹ sư trưởng sẽ dùng cái phần mềm Teamcenter sẽ cập nhật những cái bản thay đổi thiết kế đó.
Như vậy sẽ đưa ra cái sản phẩm mới rất là nhanh.
Đó là cái ưu điểm của cái phần mềm Teamcenter cũng như là cái phần mềm NX của Siemens nói chung.
Hiện nay, việc ứng dụng công nghiệp 4.0 vào các trường còn hạn chế.
Sinh viên chưa được trang bị kiến thức thực tế, kỹ năng cần thiết.
Để phục vụ công việc sau khi ra trường.
Khi có dự án này, không chỉ sinh viên mà cả giảng viên tại các khoa.
Cũng được đào tạo và học hỏi các công nghệ mới.
Thưa quý vị, nền đất tại thành phố Hồ Chí Minh đang bị lún cục bộ.
Tuy nhiên, với mức độ sụt lún 7 cm mỗi năm và đang có chiều hướng tăng nhanh.
Thì sự tồn tại của thành phố đang bị đe dọa.
Các chuyên gia dự báo khoảng 50 năm nữa, một phần lớn thành phố sẽ nằm dưới mực nước biển.
Và trở thành đầm lầy.
Theo kết quả quan trắc biến dạng mặt đất khu vực thành phố Hồ Chí Minh bằng kỹ thuật INSA vi phân cho thấy.
Những con số đáng báo động.
Trong đó tổng diện tích vùng sụt lún trên toàn địa bàn thành phố lên đến gần 7.200 hectare.
Phạm vi sụt lún cũng lan rộng ra nhiều khu vực như phường Thạnh Lộc, An Phú Đông, quận 12.
Phường Tân Tạo, An Lạc, Bình Trị Đông, quận Bình Tân và một số khu vực thuộc huyện Bình Chánh.
Huyện Hóc Môn, Nhà Bè, Bình Thạnh.
Tốc độ sụt lún ở mức độ cao từ 15 đến 20 mm mỗi năm. Ở những vùng như Củ Chi hay là những vùng Thủ Đức, độ cao địa hình 10 m thì nếu có lún nửa mét thì nó cũng không có ảnh hưởng cái vấn đề gọi là triều và tác động do ngập triều. Nhưng cái giải pháp mà kiểm soát cái lún ở những vùng có độ cao địa hình thấp mà.
Thường những vùng có độ cao địa hình thấp khoảng 1,5 m, 1,6 m lại là nằm ở cái vùng mà có địa chất trầm tích phù sa cổ.
Thành thử ra là cái đất mềm kết hợp với lún.
Thì thành làm dẫn cho các cái vùng này sẽ bị ảnh hưởng rất nặng.
Cái hiện tượng lún mặt đất kết hợp với lại mực nước triều.
Riêng tới vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng đang báo động.
Bởi trong tương lai một số vùng sẽ bị chìm do ảnh hưởng của lún mặt đất.
Kết hợp với sự dâng cao của mực nước biển trung bình.
Biến đổi khí hậu làm dâng mực nước biển chỉ vài mm mỗi năm.
Nhưng về lâu dài là rất đáng kể.
Tương tự sụt lún mỗi năm chỉ vài mm.
Tính trong một thập kỷ thì con số này là không nhỏ.
Cái tình trạng lún đang diễn ra thì nó có nhiều nguyên nhân. Nó có nhiều nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất là do cái đặc điểm địa chất, rồi địa chất thủy văn thì cái độ lún nền phụ thuộc vào kết cấu địa chất cũng như là đặc điểm cái địa chất của khu vực.
Cũng như thành phần và tính chất của đất đá tại từng khu vực cụ thể.
Một nguyên nhân nữa là do cái tác động đô thị hóa và phát triển hạ tầng.
Cùng với việc là cái hoạt động giao thông nó cũng tạo ra những cái rung động.
Làm cho cái nền móng địa chất nó cũng thay đổi và nó bị ảnh hưởng đến các tầng địa chất.
Ngoài ra thì cái khai thác quá mức nước ngầm thì cũng sẽ ảnh hưởng tới.
Duyệt là hạ thấp mực nước.
Và cũng ảnh hưởng tới cái hiện tượng sụt lún bề mặt.
Tình trạng sụt lún tại thành phố Hồ Chí Minh cũng liên quan đến tình trạng ngập úng đô thị.
Thời gian qua.
Ước tính đến năm 2070, mực nước biển tăng lên 50 cm.
Nếu không có giải pháp quản lý kịp thời, lún mặt đất kết hợp với sự dâng cao.
Của mực nước biển sẽ tạo ra áp lực rất lớn đến chương trình điều hành thoát nước.
Và chống ngập của thành phố.
Bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Sau đây, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh.
24 giờ. 21 ngôi nhà và nhiều tài sản bị lũ cuốn trôi, 5 người bị thương, 10 người mất tích.
Đó là thảm cảnh tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nơi vừa chịu tác hại của cơn bão số 3 những ngày qua.
Để khắc phục tình hình, sớm ổn định đời sống cho người dân.
Nhiều cơ quan ban ngành, các tổ chức cá nhân đã chung tay ủng hộ.
Chia sẻ với những gia đình bị ảnh hưởng.
Vừa qua, chi đoàn Ban Thời sự Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đoàn Thanh niên Viện 198 cùng các đơn vị thiện nguyện.
Cũng đã đến đây để hỗ trợ cho bà con.
Đường đến bản Sa Ná.
Những ngôi nhà ở đây chỉ còn trơ móng, đồng ruộng cũng bị nước lũ cuốn trôi.
Sa Ná giờ đây chỉ còn lại những đống đổ nát hoang tàn.
Sau trận lũ quét kinh hoàng vào sáng ngày 3 tháng 8.
Đã có nhiều đoàn hỗ trợ, nhiều tổ chức đến thăm hỏi động viên các gia đình ở đây.
Trong đó có cả các cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Các bác sĩ bệnh viện 198, các nhà hảo tâm.
Còn cái gì không còn thấy cái gì cả, rơi hết cả.
Không quan thấy cái gì đâu, cả nhà cả cái gì.
Còn thấy mấy cái cô người thì cuồn.
Bà con nhân dân bản Sa Ná thì lũ lụt cuốn trôi.
Về ảnh hưởng các chất độc hại trên núi rừng.
Nó đổ dồn đổ xuống thì có ảnh hưởng một số về dịch bệnh.
Nhưng có đoàn y tế của huyện và xã.
Giờ thì có đoàn của công an đến động viên và chia sẻ khám chữa bệnh cho bà con nhân dân.
Thì tin chắc rằng coi như là bà con sẽ.
Nhiều người được khám bệnh do tiếp xúc với nguồn nước bẩn và môi trường bị ô nhiễm.
Nên hầu hết bà con trong bản Sa Ná đều bị nhiễm các loại bệnh như nước ăn chân tay, đau mắt.
Trong quá trình khám bệnh, đoàn cũng đã tư vấn và phát thuốc miễn phí cho bà con.
Qua cái đợt khám bệnh tình nguyện của Đoàn Thanh niên Bệnh viện 19 tháng 8 kết hợp với An ninh TV.
Thì thấy rằng là bà con vùng lũ còn gặp rất nhiều khó khăn.
Cơ số thuốc của đoàn mang đi thì cũng tương đối phù hợp.
Rất mong là bà con sẽ.
Cố gắng là khắc phục được hậu quả của đợt lũ này.
Cũng như là kiểm tra sức khỏe của mình định kỳ.
Ngoài ra, trong chuyến đi lần này, đoàn cũng tặng hàng trăm suất quà.
Gồm tiền mặt và các nhu yếu phẩm cần thiết cho bà con ở đây.
Những món quà của chúng tôi đem đến cho bà con ngày hôm nay.
Chỉ là một phần vật chất rất là nhỏ.
Tuy nhiên cũng mong muốn là từ cái phần vật chất nhỏ này.
Bà con ổn định cuộc sống sau này.
Và ổn định tất cả những cái điều kiện tối thiểu để sống.
Và phát triển bám biên giới.
Thực tế cho thấy là khi chúng tôi trải nghiệm đi vào những xã.
Vào xã của xã Nam Mèo của huyện Quán Sơn.
Thì chúng tôi cảm thấy là cuộc sống của bà con sống ở đây là rất vất vả.
Đặc biệt là có nhiều hộ gia đình là gần như là nhà đã không còn.
Thì còn trơ mỗi cái gọi cái nền nhà.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là làm sao để những phần quà nhỏ như vậy.
Sẽ giúp bà con ổn định cuộc sống nhanh hơn.
Những đau thương mất mát ở Sa Ná là không thể đong đếm.
Thế nhưng vượt lên trên những đau thương đó.

Tinh thần tương thân tương ái giúp đỡ lẫn nhau của đồng bào.
Được phát huy hơn bao giờ hết.
Các đoàn thiện nguyện, các tấm lòng hảo tâm.
Vẫn đang đã và sẽ còn đến với người dân Sa Ná.
Sự động viên, chia sẻ của cộng đồng, của người dân cả nước.
Sẽ là những liều thuốc tinh thần đầy giá trị.
Góp phần giúp bà con vùng rốn lũ nguôi ngoai những đau thương.
Và sớm vượt qua những khó khăn hiện tại để ổn định cuộc sống.